Nằm trong chuỗi các hoạt động nhân kỷ niệm 64 năm ngày truyền thống Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Ngày hôm qua tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam đã tổ chức ngày hội.
Tôi yêu Tổ quốc tôi năm 2000.
Được triển khai từ Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam lần thứ 7.
Nhiệm kỳ 2014-2019, phong trào Tôi yêu Tổ quốc tôi đã trở thành nội dung trọng tâm xuyên suốt.
Trong công tác hội và phong trào thanh niên.
Đến nay thì phong trào đã ngày càng lan tỏa rộng rãi và đi sâu vào cuộc sống của thanh niên.
Góp phần cổ vũ thanh niên thể hiện lòng yêu nước bằng những việc làm hành động cụ thể.
Ngay sau lễ khai mạc, các cán bộ, hội viên thanh niên sinh viên tham dự nhiều hoạt động.
Như là vận động thử thách thể lực, đấu trường trí tuệ.